Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt sẽ gửi thông báo yêu cầu chủ phương tiện và cá nhân, tổ chức có liên quan đến trụ sở để giải quyết vụ việc vi phạm. Nếu chủ phương tiện vi phạm chưa đến trụ sở, đội trạm cảnh sát giao thông để giải quyết, lãnh đạo phòng sẽ gửi thông báo cho cơ quan đăng kiểm đưa vào cảnh báo phương tiện liên quan đến vi phạm hành chính trên chương trình quản lý kiểm định. Quy định này sẽ tác động trực tiếp đến ý thức tự giác của người dân, tăng cường năng lực xử lý vi phạm hành chính, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết, từ ngày 1 tháng 11 năm 2020, hệ thống báo hiệu đường thủy nội địa được áp dụng theo quy chuẩn mới, được Bộ Giao thông Vận tải ban hành tại thông tư số 8.
Theo quy chuẩn trên, báo hiệu cấm phương tiện đi qua và được phép đi qua được xếp vào nhóm báo hiệu thông báo chỉ dẫn.
Biển báo hiệu cấm phương tiện đi qua gồm loại dưới nước và trên phao, hiệu lực cấm tính từ vị trí biển báo đèn phát sáng.
Cách nhận biết biển báo cấm đi qua đối với báo hiệu đặt dưới nước có biển báo hình trụ được đặt trên phao nổi nên biển báo này ở giữa có màu trắng, phía trên và phía dưới màu đỏ.
Khi trời tối, báo hiệu có hai chiếc đèn được treo theo trục thẳng, phát ra ánh sáng màu đỏ liên tục. Biển báo trên có ý nghĩa thông báo cấm phương tiện đi vào luồng giới hạn.
Từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông.
Hoạt động này nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông sau thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội và sau một tháng thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn cả nước đã có những chuyển biến tích cực.
Ghi nhận của phóng viên.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Trị, hàng ngày lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các tổ công tác.
Từ ngày 15 tháng 5 năm 2020 đến nay, tiến hành hơn 530 ca tuần tra kiểm soát, qua đó phát hiện và xử lý trên 1.490 trường hợp vi phạm.
Vi phạm chủ yếu nổi lên vẫn là các phương tiện chạy quá tốc độ quy định, và nếu về xử lý mô tô thì là có là nổi lên là vi phạm về quy định về nồng độ cồn trong hơi thở.
Sau khi mà hết thời gian cách ly thì phương tiện đã tăng trở lại.
Tuy nhiên là về.
Tình hình trật tự an toàn giao thông là vẫn đảm bảo thông suốt, an toàn và tai nạn giao thông thì trên các cái tuyến đã được kiềm chế, giảm so với những cái thời gian trước.
Tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm soát trên 7.700 phương tiện giao thông trong đợt cao điểm, xử lý trên 11.630 phương tiện vi phạm.
Các lỗi vi phạm chủ yếu vẫn là tình trạng sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông, không đội mũ bảo hiểm.

tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hai mươi ba chín trăm bảy mươi chín trường hợp tạm giữ năm mươi năm một trăm mười một phương tiện các loại phạt tiền hơn hai trăm tám mươi bảy tỷ đồng
trong đó xử lý gần hai mươi trường hợp có nồng độ cồn và hai trăm ba mươi bốn lái xe dương tính với ma túy
Trong đó xử lý gần 20.000 trường hợp có nồng độ cồn và 234 lái xe dương tính với ma túy.